Lực lượng, phương tiện, hậu cần và bảo đảm năng lực chỉ huy là bốn yếu tố phải đáp ứng tại chỗ trong mùa mưa bão.
Nhìn lại trong quá trình cứu hộ cứu nạn tại khu vực núi cao biên giới tỉnh Thanh Hóa trong thời gian vừa qua, có thể thấy yếu tố phương tiện cần được quan tâm nhiều hơn nữa.
Ông Lương Văn Tròn, người dân sống tại bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, bị lũ cuốn trôi và bám được vào một cành cây, sau đó may mắn thoát nạn.
Gần 3 tháng sau sự cố, ký ức của ông về cơn bão vẫn còn nguyên vẹn. Trong câu chuyện kể lại, ông vẫn tiếc rằng giá như bản có một cái loa. So So you have question? Điện nó mất rồi thì không có sóng, thì loa nó không loa được, loa sử dụng bằng pin thì không có, chỉ có la người bên kia là không nhìn được, không nhìn đến, cho nên nó bị như thế. Cái ra có loa cầm tay chạy.
Bên kia loa thì chắc không bị sao. Mất 8 tiếng từ khi ông Tròn bám được vào thân cây cho tới khi thoát lên bờ. Anh Phạm Bá Huy, người bám cáp viễn thông đưa phao ra cứu, mắc kẹt 3 tiếng trên chính vị trí của ông Tròn, sau đó vẫn tự nhảy xuống dòng nước.
Trong suốt thời gian này, lực lượng địa phương chỉ biết loay hoay vì thiếu phương tiện hỗ trợ.
Vì là cái thông tin liên lạc bằng điện thoại thì trong thời gian vừa qua, nhất là cái cơn bão số 3 tại bản Sa Ná thì mất hoàn toàn liên lạc với bên ngoài.
Chính vì thế mà cái việc tiếp cận từ xóm trên vào xóm dưới rất là khó khăn.
Chúng tôi đề nghị với cấp trên là cung cấp cái thiết bị để chúng tôi thông tin nó cấp cần thiết nhất trong thời gian tới.
Thực tế cho thấy địa phương đang rất cần sự quan tâm của tỉnh Thanh Hóa bởi tại nhiều khu vực vùng sâu vùng xa còn nhiều khó khăn như Sa Ná.
Các phương tiện hỗ trợ như súng bắn dây hay đơn giản là loa cầm tay vẫn còn thiếu thốn.
Và công tác chuẩn bị 4 tại chỗ có lẽ chưa thực sự sẵn sàng cho các diễn biến thời tiết ngày càng khắc nghiệt.